Do mưa lớn kéo dài trong mấy ngày qua, trên địa bàn huyện Rẻo Cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang xuất hiện nhiều điểm sạt lở núi đe dọa tính mạng của người dân.
Trước tình hình đó, chính quyền địa phương đã khẩn cấp huy động lực lượng giúp dân di rời đến nơi an toàn.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn, ngay trong đêm ngày 20 tháng 10.
Ban chỉ huy tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã huy động lực lượng công an, quân đội và lực lượng tại chỗ.
Trực tiếp đến các xã nằm trong vùng sung yếu có nguy cơ sạt lở núi cao như Mường Tiếp, Mường Ải, Bảo Nam.
Hỗ trợ đưa người dân sơ tán đến nơi an toàn.
Ngay trong đêm đã di rời khẩn cấp gần 300 hộ dân thuộc các xã Mường Tiếp, Mường Ải, Bảo Nam và Chiêu Lưu đến nơi an toàn.
Mưa lớn kéo dài còn làm cho nhiều bản vùng cao bị cô lập do ách tắc giao thông.